Tại tỉnh Lào Cai, công an huyện Bát Sát đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 134,3 kg pháo hoa.
Bằng xe ô tô tại địa phận xã Bản Vược, huyện Bát Sát.
Cụ thể khoảng 3 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2021, tổ công tác đội cảnh sát điều tra.
Phối hợp cùng công an xã Bản Vược, công an huyện Bát Sát thực hiện nhiệm vụ.
Tại tỉnh lộ 156B thuộc thôn 3 xã Bản Vược, phát hiện một ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 24A 09936.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn chở hàng cấm nên đã yêu cầu kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 4 bao tải màu xanh.
Bên trong có 4 thùng bia giấy.
Bên trong các thùng giấy có chứa 48 hộp giấy màu đỏ vàng nghi là pháo hoa, tổng trọng lượng là 134,3 kg.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ số tang vật trên và yêu cầu lái xe Phạm Văn Tiệp.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
1988, trú tại thôn Cánh Chính, xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai, về trụ sở công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu Tiệp khai nhận chở thuê 4 thùng giấy trên cho một đối tượng không rõ lai lịch.
Khi đi đến tỉnh lộ 156B thuộc địa phận xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.